Tiếp theo là thông tin sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 tại một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Một trong những kết quả quan trọng mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được là hoàn thiện dự thảo Luật Cảnh sát cơ động.
Trình Quốc hội khóa 15 biểu quyết thông qua tại kỳ họp thứ ba với tỷ lệ đồng thuận cao.
Đây là nội dung được báo cáo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Các kỳ họp Ban Chấp hành Trung ương và Quốc hội khóa 15.
Xác định trong 6 tháng cuối năm 2022 có nhiều sự kiện quan trọng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục tổ chức thực hiện quyết liệt, hiệu quả các kế hoạch đã đề ra.
Tiếp tục nghiên cứu sản phẩm mới đáp ứng yêu cầu công tác công an là một trong những nhiệm vụ công tác trọng tâm.
sau tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai
2022 được Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022.
Viện Khoa học và Công nghệ khẳng định sẽ tiếp tục tổ chức nghiên cứu 16 đề tài cấp bộ, cấp thành phố.
Hai đề tài cấp cơ sở thuộc các chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm của Bộ Công an ứng dụng trong phòng chống tội phạm ma túy.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng chống khủng bố và kỹ thuật hình sự.
Tiếp tục nghiên cứu triển khai xây dựng kế hoạch thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2025.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Số vụ phạm pháp hình sự giảm mạnh, hầu hết các loại tội phạm đều được kéo giảm.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cục Cảnh sát hình sự xác định trong 6 tháng cuối năm sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả các kế hoạch.
Chuyên đề nhằm kéo giảm 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Cục Hậu cần đã hoàn thành việc trình lãnh đạo bộ phê duyệt đề án.
Sắp xếp, phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Tham mưu lãnh đạo Bộ Công an ban hành kế hoạch triển khai đề án trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo phương tiện, cơ sở vật chất phục vụ các nhiệm vụ thường xuyên, đột xuất.
Đây là nội dung được báo cáo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 tại Cục Hậu cần Bộ Công an.
Thời gian tới, Cục Hậu cần tiếp tục thực hiện công tác mua sắm, sửa chữa, thay thế trang thiết bị.
Máy văn phòng đáp ứng yêu cầu phục vụ công tác của cục và các đơn vị có đầu mối kinh phí trực thuộc cục theo.